Tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã diễn ra lễ hội Vua Hùng dạy dân cấy lúa sau 17 năm lễ hội này bị gián đoạn.
Việc khôi phục lễ hội nhằm bảo tồn di sản văn hóa phi vật thể đặc sắc trên quê hương đất tổ, bảo tồn nghi thức xuống đồng tiêu biểu của người Nông.
Lễ hội được bắt đầu bằng lễ rước kiệu từ đình làng về đàn tịch điền thuộc Đồng Lú, phường Minh Nông.
Theo truyền thuyết, tại đây vua Hùng đã tìm dạy dân cách trồng lúa nước, là cái nôi cho nền văn minh lúa nước của nhà nước Văn Lang xưa.
Những nghi thức diễn xướng dân gian không chỉ nói lên nguồn gốc của nghề trồng lúa nước mà còn thể hiện ước vọng về sự sinh sôi của con người và vạn vật, mong muốn người người thạo việc, mùa màng bội thu.
Việc phục dựng lễ hội Vua Hùng dạy dân cấy lúa thể hiện sự cố gắng của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Việt Trì trong việc bảo tồn các giá trị văn hóa lịch sử.
Nhất là di sản tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương, đồng thời thúc đẩy phát triển du lịch, thực hiện mục tiêu xây dựng Việt Trì trở thành thành phố lễ hội về với cội nguồn của dân tộc.